Một số ca mắc 19 mới xuất hiện ở miền đông Trung Quốc đã khiến thành phố Thượng Hải hạn chế các hoạt động du lịch.
Và một số thành phố lân cận cũng đã ngừng dịch vụ giao thông công cộng trong bối cảnh Trung Quốc kiên quyết theo đuổi chính sách không khoan nhượng với COVID-19.
Dữ liệu chính thức từ Ủy ban Y tế Quốc gia NHC hôm ngày 26 tháng 11 cho thấy.
Thành phố Thượng Hải ghi nhận 3 trường hợp nhiễm COVID-19 có các triệu chứng hôm 25 tháng 11.
Lần gần nhất thành phố Thượng Hải ghi nhận ca nhiễm có triệu chứng là vào tháng 8.
Hồi đầu tháng này, các quan chức y tế Trung Quốc đã nói rằng mục tiêu của nước này không phải là theo đuổi chiến lược không ca mắc COVID-19.
Mà là bảo đảm rằng các ổ dịch địa phương có thể được phát hiện và ngăn chặn càng sớm càng tốt.
Chính quyền Thượng Hải đã yêu cầu các công ty du lịch tạm dừng các chuyến đi giữa thành phố này và các khu vực cấp tỉnh khác.
Trung tâm tài chính của 24,9 triệu dân.
Đã phong tỏa một số khu dân cư bị cho là có nguy cơ lây nhiễm cao.
Và hai bệnh viện địa phương đã tạm dừng một số dịch vụ trực tiếp nhằm tuân thủ các quy định kiểm soát dịch covid mười chín.
Chính quyền thành phố cũng yêu cầu tất cả các trường học tạm dừng các lớp học trực tuyến.
Đồng thời yêu cầu các trường đại học thắt chặt quản lý đối với sinh viên.
Dữ liệu của NHC cho thấy, thành phố Hàng Châu ở tỉnh Chiết Giang cũng phát hiện hai ca nhiễm không triệu chứng tại địa phương vào hôm ngày 25 tháng 11.
Tính đến ngày 25 tháng 11, Trung Quốc ghi nhận 98.583 ca mắc có triệu chứng.
Trong khi tổng ca tử vong do COVID-19 trên cả nước là 4.636. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid phát sóng hàng ngày trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.